Mặc dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, song nhiều người dân ở huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên vẫn vui vẻ hiến hàng nghìn mét vuông đất để xây dựng trường học và làm đường bê tông.
Đối với họ, giá trị lớn nhất là con cháu làng quê mình được đi trên con đường thanh thang, học tập ở môi trường khang trang và thoáng đãng, trong toàn cảnh bức tranh nông thôn đổi mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chồng là thương binh đã mất, hàng ngày bán từng ổ bánh mì nuôi người con tật nguyền vì chất độc da cam.
Thế nhưng bà Lê Thị Út vẫn tự nguyện hiến hơn 1,3 hecta đất trồng cây của gia đình cho xã Đức Bình Đông thực hiện chủ trương xây mới trường trung học cơ sở và trường mầm non vì quỹ đất ở trung tâm xã không đủ lớn.
chồng là thương binh đã mất hàng ngày bán từng ổ bánh mì nuôi người con tận nguyền vì chất độc da cam

chồng là thương binh đã mất hàng ngày bán từng ổ bánh mì nuôi người con tận nguyền vì chất độc da cam